Theo bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ vừa công bố, thành phố Cần Thơ nằm trong nhóm 10 tỉnh.
Thành phố có chất lượng điều hành tốt nhất của năm 2015.
Đối với thành phố Cần Thơ, PCI là thước đo chất lượng điều hành của chính quyền thành phố.
Trong năm 2017, thành phố đã thực hiện đồng loạt nhiều giải pháp để đồng hành.
Hỗ trợ doanh nghiệp kinh doanh khởi nghiệp như hỗ trợ thủ tục cho doanh nghiệp.
Nhà đầu tư trong quá trình tìm hiểu thông tin đầu tư, đăng ký kinh doanh và sau đăng ký kinh doanh.
Để có giải pháp hỗ trợ, giải quyết khó khăn kịp thời.
Đặc biệt, thành phố tập trung hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận thông tin về đất đai.
Quy hoạch, các dự án đầu tư đang mời gọi.
Kết quả của những nỗ lực này là chỉ số thành phần về tính năng động của chính quyền thành phố.
Và dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp tăng rõ rệt về điểm số.
Tính minh bạch ngày càng tăng, tính cạnh tranh bình đẳng được cải thiện.
Doanh nghiệp tiếp cận đất đai và các dịch vụ hỗ trợ thuận lợi hơn. Làm thế nào đó để hỗ trợ cho nhà.
Tư khi nhà đầu tư gặp các cái vướng mắc thì cụ thể là phải tháo gỡ cho họ về cái đất đai phải là đất sạch, rồi tháo gỡ cho họ là về các cái mọi biện pháp khác để tạo ra một cái chính sách thông thoáng. Thực tế cho thấy, trong vòng 5 năm trở lại đây.
Điểm số PCI của thành phố Cần Thơ tăng dần qua các năm.
Và thứ hạng của thành phố trên bảng xếp hạng PCI cũng được cải thiện.
Như vậy, những nỗ lực của chính quyền thành phố cũng đã đạt kết quả khả quan.
Nhận được sự ghi nhận, khích lệ từ doanh nghiệp trên địa bàn.
Sở Kế hoạch cũng đưa ra cái kế hoạch là thực hiện cái chỉ số năng lực cạnh tranh.
Theo dõi và báo cáo.
Kiểm tra, cục kiểm tra cho các sở ngành để báo cáo cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng thời để mà tạo điều kiện cho các doanh nghiệp mà thuận lợi.
Rút ngắn thời gian, giảm bớt thủ tục.
Không gây phiền hà để cho các doanh nghiệp thuận lợi đầu tư.
Mới đây, thành phố Cần Thơ vừa tổ chức hội nghị gặp gỡ doanh nghiệp năm 2015.
Với chủ đề Chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại hội nghị này, thành phố Cần Thơ truyền tải thông điệp.
Luôn đồng hành, lắng nghe doanh nghiệp để kịp thời hỗ trợ doanh nghiệp.
Giải quyết các vấn đề khó khăn vướng mắc, ổn định hoạt động sản xuất, kinh doanh. Thì thành phố cũng đã xác lập một cái cơ chế để hỗ trợ cho các doanh nghiệp thông qua.
Giải quyết phân công cho các sở ngành có liên quan giải quyết công việc thường xuyên khi các doanh nghiệp có yêu cầu. Dự kiến đến tháng 8 năm 2000.
Thành phố Cần Thơ sẽ tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư vào thành phố.
Và mời Thủ tướng Chính phủ chủ trì hội nghị này.
Hiện nay thành phố đang giao các sở ngành hữu quan rà soát lại các đầu mục dự án.
Chuẩn bị đầy đủ các thông tin cụ thể, thiết thực để cung cấp cho các nhà đầu tư.
Thành phố cũng giao các sở ngành chủ động trao đổi, xây dựng mối quan hệ với các nhà đầu tư.
Đang quan tâm đến các dự án lớn trên địa bàn thành phố.
Trên các lĩnh vực do sở ngành phụ trách.
Nhằm tìm kiếm, mời gọi các nhà đầu tư tiềm năng.